chưa đủ phải đi vay thêm
người này nhanh chóng bảo chúng tôi
chuyển khoản trước mười năm triệu cũng được
Mua số đánh đề. Khi chúng tôi gọi điện đến số điện thoại.

Thì em đang muốn là hôm nay.
Có cái số đề ấy thì cái thủ tục mình cần như thế nào anh nhỉ? Bây giờ em đang kết bạn Zalo số điện thoại này rồi nhắn.

rồi em sẽ đi em cố gắng đi vay đi
nếu cố gắng đi vay được năm mươi

Để số lộ ra ngoài thị trường, chắc chắn 100% giúp em.
thì hôm đầu anh nhận đọc cọc trước mười năm triệu
Ban hội đồng cơ cấu với trường quay để cái chip.
người này bắt đầu thúc giục chúng tôi
Các trường hợp trước. Dù là số tiền không nhỏ, thế nhưng mọi giao.
Lại không được.
nếu không trúng thì chúng tôi có được hoàn tiền trả lại không
người này trần an chúng tôi
sẽ được hoàn tiền và hoàn số vào ngày hôm sau nếu không trúng
Đơn thành công rồi em chụp.
nhưng nếu mà không trúng thì em có được hoàn lại tiền không
Chỉ cần mà em giữ kín số má bên công ty anh, đừng để số bên anh bị lộ ra ngoài.
cho bên anh các em sẽ có hoàn một trăm linh
Trong tài khoản chỉ mới có hơn 10 triệu, chưa đủ.
Phải đi vay thêm, người này nhanh chóng bảo chúng tôi chuyển khoản.
Trước 15 triệu cũng được, số còn lại khi trúng thì chuyển sau. Vì là lần đầu thấy khó khăn nên giúp đỡ. Cho em hỏi.
Có cái số nào mà nó rẻ hơn 30 triệu không?
vì số bên đây đã được hội đồng kiểm định đảm bảo
một trăm trăm trăm triệu rồi
chứ không phải giống số với vận hại em đâu nhớ
Để tiếp tục kiểm chứng tất cả thông tin trên.
Chúng tôi tìm đến địa chỉ 53E Hàng Bài.
Đây là trụ sở của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành
Viên xổ số kiến thiết thủ đô.
Cơ quan này cho biết.
Sẽ trả lời bằng văn bản.
chứ không sắp xếp trả lời trực tiếp.
Em cứ gửi, em cần yêu cầu cái gì.
Bên công ty chị trả lời những cái gì?
Thì bọn chị sẽ trả lời bằng văn bản.
Có dấu, có chữ ký đàng hoàng.
Có dấu đỏ đàng hoàng của nhà nước.
Thì gửi vào đấy thì đấy mới là văn bản chính.
Chứ không phải trả lời phỏng vấn trực tiếp đúng không ạ?
không phải phỏng vấn trực tiếp
dù trên các trang quảng cáo
Về hợp đồng bán số có hình ảnh.
Và chữ ký của ông Lê Đức Thịnh.
Và chức danh chủ tịch.
Thế nhưng, theo thông tin chúng tôi có được.
Thì ông Thịnh đã về hưu từ năm 2019.
Vậy tại sao những trang quảng cáo bán số lô đề?
Vẫn còn chức danh và chữ ký của ông Thịnh.
Trong những hợp đồng mua bán số online.
Đến đây, nhiều người đã tìm ra câu trả lời.
Cho hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền lớn.
Rất nhiều người đã phải nhận trái đắng.
Nhưng lại không dám trình báo với tâm lý e ngại.
Vì lòng tham muốn giàu mà không phải lao động. Các đối tượng lừa đảo nó lập nên hàng chục các Facebook giả. Ví dụ như là trong cái bảng số nó có từ 1 đến 100, từ 0 đến 100 thì các đối tượng có thể lập thành 20 cái face giả. Và mỗi face giả chúng cho 5 con số. Và các bạn biết hiểu rằng là.